Bên cạnh công tác thúc đẩy chăn nuôi tái đàn lợn, để ổn định bảo đảm cung cầu mặt hàng thịt lợn từ nay đến Tết Canh Tý hai nghìn.
Sở Công Thương tp Hcm kiến nghị không điều chỉnh giá bán thịt lợn hàng bình ổn thị trường, đồng thời khuyến khích người dân sử dụng thịt lợn đông lạnh.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố giữ nguyên và không điều chỉnh giá bán thịt lợn trong chương trình bình ổn thị trường.
đã được sở tài chính tp hcm công bố từ ngày mười ba tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, thành phố cũng khuyến khích các doanh nghiệp tăng cường nhập khẩu thịt lợn đông lạnh, thịt lợn hơi từ các quốc gia vùng lãnh thổ có đủ điều kiện xuất khẩu thịt và sản phẩm từ thịt vào Việt Nam.
Để ổn định thị trường thịt lợn trong dịp Tết âm lịch, thành phố sẽ tăng cường tuyên truyền, kêu gọi người dân thay đổi thói quen sử dụng nguồn thịt lợn đông lạnh nhập khẩu.
Thay thế thịt tươi hoặc sử dụng các mặt hàng thay thế như thịt gà, thịt gia cầm, trứng gia cầm và các loại thủy sản, hải sản như tôm, cua.